Bắt gặp cảnh người dân trải bạt xuống lòng đường, phân lô chiếm quá nửa phần đường, lợi dụng mặt đường để phơi thóc. Đầu tháng 4 vừa qua, trên tuyến cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây đã xảy ra các vụ va chạm liên hoàn giữa hàng chục ô tô ở cả hai hướng.
Mà nguyên nhân là do người dân sau khi thu hoạch lúa đã đốt luôn rơm rạ trên ruộng ven đường.
Tạo nên các đám khói dày đặc, che khuất tầm nhìn của người điều khiển phương tiện.
Đây là một trong những hành vi bị nghiêm cấm theo quy định của Luật Giao thông đường bộ.
Tái diễn nạn trẻ ăn xin khắp phố là nội dung bài viết trên báo Thanh Niên.
Sau thời gian tạm lắng gần đây trên nhiều tuyến đường, chợ, trung tâm thương mại tại thành phố Hồ Chí Minh.
Xuất hiện nhiều nhóm trẻ đứng giữa trời nắng nóng, mưa gió ăn xin, trong đó có cả trẻ em nước ngoài.
Song đáng báo động là đằng sau từng nhóm đều có người giật dây, làm nhiệm vụ đưa đón, cảnh giới và thu tiền của các em ăn xin.
Còn trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay là loạt bài viết nhiều kỳ "Cao su vỡ mộng Bắc Tiến".
Với bài viết mở đầu vàng trắng, mất trắng.
Một thời gian cao su được ví như vàng trắng nên được mở rộng dần ra phía Bắc, các tỉnh miền Trung rồi cả Tây Bắc trồng ồ ạt.
Vài năm nay, cây cao su gặp khó khiến nhiều hệ lụy phát sinh, giá mủ cao su xuống thấp, nhiều nơi xảy ra tranh chấp với dân.
Cây cao su dễ đổ gãy, trồng ở nhiều vùng đất mới, năng suất không cao là những lý do khiến nhiều người trồng cao su khó khăn, thậm chí gần như mất trắng.
Việc tăng lương cho giáo viên đang là vấn đề rất cấp thiết, nhất là đội ngũ giáo viên vùng sâu vùng xa.
Tuy nhiên cần phải tính toán kỹ nguồn cân đối để chi trả như là nhà nghèo phải biết căn cơ tăng lương cho giáo viên.
Nhà nghèo phải biết căn cơ là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Chiều ngày 11 tháng 6, Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giáo dục.
Cùng với nhiều ý kiến tại nghị trường.
Bên hành lang Quốc hội, vấn đề tăng lương cho giáo viên và câu chuyện tín dụng dành cho sinh viên sư phạm cũng thu hút sự quan tâm của nhiều đại biểu Quốc hội.
Bên cạnh ý kiến băn khoăn về hiệu quả chương trình tín dụng, nhiều đại biểu ví câu chuyện tăng lương cho giáo viên ngặt nghèo như nhà nghèo phải căn cơ tính toán.
Thiếu công trình hạ tầng xã hội tại khu đô thị là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Hà Nội Mới.
Theo báo cáo của Sở Xây dựng thành phố Hà Nội, hiện nay trên địa bàn thành phố có 384 dự án đã được.
Giao đất để thực hiện đầu tư xây dựng, trong đó 299 dự án đang triển khai, đặc biệt là có 15 dự án đầu tư xây dựng chưa quy hoạch, bảo đảm đồng bộ hạ tầng xã so với tiến độ xây dựng nhà ở trong dự án.
Sự phát triển nhanh chóng của các khu đô thị mới, khu nhà ở cao tầng đã làm thay đổi diện mạo thủ đô, tạo không gian đô thị văn minh hiện đại.
Song tại một số khu đô thị, chủ đầu tư không thực hiện xây dựng công trình hạ tầng xã hội, chậm bàn giao hạ tầng kỹ thuật.
Cho chính quyền quản lý theo phân cấp, gây khó khăn trong quản lý, duy trì, sửa chữa, ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Quý vị thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Điểm báo hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.